Ngày 14 tháng 10, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn Công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với các ngành hữu quan tổ chức buổi tổng duyệt diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại trung cư cao cấp Azura, trung tâm thương mại Vincom, Ngô Quyền và khách sạn Vinpearl Condotel Riverfront.
Đợt diễn tập lần này được tổ chức với quy mô lực lượng hơn 1.000 người với gần 100 phương tiện.
Tình huống giả định đưa ra là đám cháy lớn bùng phát tại các khối nhà cao tầng của khách sạn Vinpearl.
Tòa nhà Azura, trung tâm thương mại Vincom khiến nhiều người bị mắc kẹt bên trong tòa nhà.
Các lực lượng chức năng đã tham gia buổi tổng duyệt với sự chuẩn bị chú đáo.
Phối hợp thực hiện nhịp nhàng theo đúng kế hoạch đạt yêu cầu đề ra.
Dự kiến buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 10.